Giá thuê trung bình của thị trường văn phòng khu vực trung tâm được ghi nhận ở mức 24 đô la Mỹ, khoảng 550.000 đồng một mét vuông một tháng, tăng 0,5% so với cùng kỳ theo quý.
Theo cả quý 1, thị trường khu vực ngoài trung tâm ghi nhận giá thuê trung bình tăng nhẹ 0,2% theo quý do giá thuê cao ở các tòa nhà mới hoàn thành.
Mặc dù nguồn cung khan hiếm, nhưng giá cho thuê văn phòng của hai phân khúc A và B tại thành phố Hồ Chí Minh đều ổn định hơn so với năm 2018 do nguồn cung tiếp tục được bổ sung.
Thị trường văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2019 đến hết năm 2021 dự kiến sẽ chào đón thêm 16 tòa nhà văn phòng mới với tổng diện tích cho thuê lên đến hơn 400.000 m2.
Các tòa nhà đang xây dựng này đã bắt đầu nhận cam kết thuê từ phía khách thuê trước khi tòa nhà được hoàn thành với mức giá cạnh tranh.
Việc mở rộng nhanh chóng của thị trường được thúc đẩy bởi tình hình hoạt động rất tốt của thị trường.
Ngày 11 tháng 4 năm 2019, Công ty Cổ phần Nam Bộ, Đất xanh Tây Nam Bộ tổ chức lễ khai trương trụ sở mới và kỷ niệm một năm thành lập.
Công trình trụ sở mới của công ty tọa lạc tại đường số 139 Trần Hưng Đạo, phường An Phú, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là tòa nhà 5 tầng mang cảm hứng thiết kế châu Âu hiện đại.
Sang trọng nhằm thể hiện vị thế, tầm vóc và sức bật mạnh mẽ của một doanh nghiệp bất động sản hàng đầu Tây Nam Bộ.
Qua một năm hoạt động, Đất xanh Tây Nam Bộ đã đạt được những thành công đáng kể, doanh thu đạt chỉ tiêu 100%, đã phát triển thành công nhiều dự án cao cấp như Cần Thơ Residence.
Khu dân cư Tây Đô Eco Park, khu đô thị thông minh Thành Đô, khu biệt thự Hưng Lợi, cung cấp giải pháp an cư đầu tư về đất nền và nhà ở cho hàng nghìn khách hàng.
Theo kế hoạch, trong năm 2019, Đất xanh Tây Nam Bộ sẽ phát triển thêm 3 công ty thành viên bao gồm Đất xanh Cần Thơ, Đất xanh An Giang và Đất xanh Vĩnh Long.
Đất xanh Tây Nam Bộ đề ra mục tiêu kinh doanh là năm 2020 đạt doanh thu 2.000 tỷ, năm 2023 đạt doanh thu 5.000 tỷ, phấn đấu trở thành một trong những doanh nghiệp bất động sản hàng đầu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Người sử dụng đất có vi phạm hoặc có vướng mắc khi làm sổ đỏ vẫn được cấp sổ đỏ nếu thuộc 5 trường hợp theo quy định mới tại Nghị định 01/2017 của Chính phủ.
Theo quy định mới sẽ có thêm 5 trường hợp được cấp sổ đỏ, bao gồm sử dụng đất có vi phạm pháp luật đất đai trước ngày 1 tháng 7 năm 2014, đất được giao không đúng thẩm quyền, cấp sổ đỏ với diện tích đất tăng thêm so với giấy tờ về quyền sử dụng đất.
Cấp sổ đỏ cho đất có nhiều mục đích sử dụng đất khác nhau, cấp sổ đỏ với thửa đất đã chuyển quyền sử dụng đất nhưng chưa sang tên. Theo đó, người sử dụng đất có vi phạm hoặc có vướng mắc khi làm sổ đỏ vẫn được xem xét cấp sổ đỏ nếu thuộc 5 trường hợp trên.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Công Thương Việt Nam và Amazon đã thống nhất chương trình hợp tác trong vòng 3 năm, từ năm 2019 đến năm 2021 nhằm hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu toàn cầu, xây dựng thương hiệu cho các doanh nghiệp và sản phẩm của doanh nghiệp trên môi trường thương mại điện tử của Amazon.
100 doanh nghiệp đã được Amazon và Cục Xúc tiến Thương mại lựa chọn để đăng ký tài khoản trong đợt đầu tiên.
Cụ thể, 100 doanh nghiệp đã được Amazon và Cục Xúc tiến Thương mại lựa chọn để đăng ký tài khoản và tham gia xuất khẩu qua Amazon trong đợt đầu tiên.
Từ nay đến cuối năm 2019, Cục Xúc tiến Thương mại sẽ tiếp tục tổ chức đào tạo để lựa chọn ra những doanh nghiệp có đủ năng lực xuất khẩu vào Amazon.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândantv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.